Tại Hà Nội, cuộc họp lần thứ 5 Ban tổ chức Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Viết tắt là WEF ASEAN, đã diễn ra dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Trưởng ban tổ chức.
Hội nghị WEF ASEAN diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình.
Cho đến thời điểm hiện tại, các công tác chuẩn bị về nội dung, vật chất, hậu cần, lễ tân.
tuyên truyền, văn hóa và an ninh, y tế đã gần như hoàn tất.
Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn đánh giá cao nỗ lực của các tiểu ban và các thành viên ban tổ chức.
Trong thời gian vừa qua, trong công tác chuẩn bị, đồng thời đã nhận được sự khẳng định tham dự của lãnh đạo.
Các nước ASEAN và nhiều tổ chức quốc tế lớn cũng như các tập đoàn hàng đầu thế giới.
Thứ trưởng nhấn mạnh cần phải tăng cường quảng bá mạnh mẽ hơn nữa về diễn đàn này trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng để làm nổi bật hình ảnh một ASEAN hội nhập, phát triển.
Thích ứng với cách mạng công nghiệp lần thứ tư với vai trò chủ nhà của Việt Nam.